Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đang phối hợp với công an thành phố Vũng Tàu.
Điều tra làm rõ vụ án giết người xảy ra tại phường 12 thành phố Vũng Tàu.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 5, đối tượng Dương Hải Âu trú tại tỉnh Đồng Tháp cùng với Cao Văn Trưởng trú tại tỉnh Trà Vinh.
Và Huỳnh Thanh Hậu trú tại tỉnh An Giang ngồi uống cà phê trên đường 30 tháng 4, phường 12 thành phố Vũng Tàu.
Trong lúc uống cà phê đã xảy ra mâu thuẫn giữa Hậu và Trưởng. Vì bực tức, Hậu đã rủ Nguyễn Ngọc Hoàng.
Dương Hoàng Yến và Đào Văn Thanh tìm trưởng để đánh. Trong lúc xô xát, Âu phát hiện một con dao ở gần đó.
Nên đã cầm dao chém liên tiếp vào nhóm của Hậu khiến Hậu tử vong tại chỗ, Hoàng và Yến bị thương, được đưa đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Âu đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.